Sau gần một năm trả hồ sơ để điều tra bổ sung, vào ngày hôm nay 23 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử và tuyên án các bị cáo trong đường dây mua bán bộ phận cơ thể người do Tôn Nữ Thị Huyền sinh năm 1975 đã chết cầm đầu.
Trong vụ án này, bị cáo Huyền và đồng phạm bị truy tố cùng về tội mua bán bộ phận cơ thể người theo khoản 3 điều 154 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, bị cáo Đào Đức Hai Việt sang Campuchia bán thận cho Huyền vào năm 2000.
Khi về nước, Việt cùng Huyền và Đào Quang Hưng tổ chức mua bán thận.
Hưng cùng Việt đã môi giới cho Hoàng Đức Tùng, Phạm Quang Cảnh, Huỳnh Linh Tâm, Nguyễn Minh Tâm, Huỳnh Kim Ngân bán thận cho Huyền.
Sau đó những người này tham gia tìm kiếm người có nhu cầu bán thận để hưởng tiền môi giới.
Nhóm này đã đưa người bán thận đến các bệnh viện, phòng khám ở tp hcm rồi tổ chức đưa sang Campuchia làm phẫu thuật cắt ghép.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 9 năm 2019, nhóm của Huyền đã tìm kiếm được 100 người bán thận và đưa 37 người sang Campuchia để cắt ghép thận.
Huyền thu lợi bất chính 1,4 tỷ đồng, Việt môi giới 40 người bán thận thu lợi 150 triệu đồng.
Cuối tháng 5 năm 2021, bị cáo Huyền đã tử vong do bệnh nặng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đào Đức Hai Việt, Hoàng Đức Tùng, Đào Quang Hưng mỗi bị cáo 16 năm tù.
Huỳnh Kim Ngân 12 năm tù. Phạm Quang.
Cảnh, Huỳnh Linh Tâm, Nguyễn Minh Tâm mỗi bị cáo 10 năm tù.
Riêng Vũ Trâm Duy Khôi 16 năm tù.
Cộng án cũ tổng hợp Khôi phải chịu 24 năm 6 tháng tù cùng về tội danh trên.
Hội đồng xét xử cũng buộc các bị cáo phải nộp lại số tiền thu lợi bất chính.
Liên quan đến vụ bốn nữ tiếp viên hàng không mang hơn 11 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Hiện 4 nữ tiếp viên này đã được trả tự do.
Nhưng Công an tp Hồ Chí Minh cho biết quá trình điều tra khi có dấu hiệu tội phạm.
Hay là các hành vi có dấu hiệu cấu thành về tội phạm.
Thì sẽ tiến hành các biện pháp điều tra chứ không phải là kết thúc vụ án.
Thông tin trên được Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó phòng Tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Tại buổi họp báo định kỳ vào chiều ngày hôm nay 23 tháng 3.
Trước đó ngày 22 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành.
ra quyết định trả tiền cho các vị khách hàng
Tự do cho 4 nữ tiếp viên hàng không trong vụ xách ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đồng thời cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trực tuyến trên trang mạng bóng88.com.
Với quy mô đặc biệt lớn.
Do Trần Duy Khương, trú tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Quá trình điều tra xác định, từ năm 2015, Trần Duy Khương đã sử dụng tài khoản cá độ bóng đá cấp độ super.
Để tổ chức đánh bạc trên trang mạng bóng88.com.
Từ tài khoản này, Khương chia nhỏ các tài khoản cấp độ Master Agents cho các cấp dưới.
Là Nguyễn Hoàng Hiệp, Nguyễn Đức Hùng ở huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Và cấp cho những con bạc trực tiếp cá độ bóng đá.
Các đối tượng sử dụng ứng dụng.
Như Zalo, Telegram, Messenger để trao đổi thông tin nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ một xe ô tô, 8 điện thoại di động.
Hai laptop, 5 đầu thu phát sóng wifi, 114 triệu đồng và trên 1.000 trang tài liệu có liên quan.
Điều tra ban đầu xác định từ năm 2015, số tiền đánh bạc lên tới hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Tính riêng từ cuối tháng 12 năm 2022 đến đầu tháng 3 năm 2023.
Số tiền giao dịch là hơn 300 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can thêm hai đối tượng.
Trong vụ án nhận hối lộ tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7802D thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đăng kiểm Bách Việt có cơ sở tại.
cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh hưng yên đã ra quyết định khởi tố hai mươi năm xã xuối bạc huyện sơn hòa tỉnh phú yên
Hai bị can này là Ngô Thị Thu Hằng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đăng kiểm Bách Việt.
Và Nguyễn Châu Kim Long, nguyên giám đốc trung tâm đăng kiểm 7802D.
Từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, hai bị can này đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Bắt tạm giam trong một vụ án khác.
Trước đó, ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 5 bị can có liên quan.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên, từ giữa tháng 10 năm 2020 đến giữa tháng 10 năm 2021.
Bảy bị can nêu trên đã nhận hối lộ của nhiều chủ xe ô tô với tổng số tiền gần 1,4 tỷ đồng.
Vào chiều nay, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng với các đơn vị có liên quan điều tra làm rõ vụ cháy nhà khiến cho.
Tử vong trên địa bàn.
Trước đó, hơn 11 giờ cùng ngày, người dân sinh sống ở đường 18D, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Phát hiện khói lửa bốc lên từ căn nhà nêu trên nên hô hoán nhưng chữa cháy không thành công.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân đã có mặt để dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng phát hiện một cô gái đã tử vong trên gác.
Theo người dân, vào sáng cùng ngày, khu vực này đã bị mất điện.
Khi điện có lại thì xảy ra vụ cháy căn nhà trên.
Liên quan đến vụ việc 31 học sinh nghi ngộ độc sau khi nhận bóng bay từ người lạ.
Chiều ngày hôm nay, thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết hiện sức khỏe của các em học sinh đã ổn định.
Nhiều em đã được xuất viện.
Trong số 31 học sinh nhận bóng bay từ 4 người lạ trước cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng, thị trấn Buôn Chấp vào chiều ngày hôm qua 22 tháng 3.
Có 18 em phải điều trị tại trung tâm y tế huyện, 13 em theo dõi tại nhà.
Sau một ngày điều trị thì sức khỏe của các em đã ổn định, được chỉ định xuất viện trong chiều ngày 23 và sáng ngày 24 tháng 3.
Ba em tiếp tục được điều trị.
Quá trình tiếp nhận các học sinh nghi bị ngộ độc sau khi nhận bóng bay từ người lạ.
Các em đều có các dấu hiệu như đau đầu, buồn nôn, khó thở, đau bụng, chóng mặt.
Trong đó có 6 em phải chỉ định thở oxy và can thiệp thuốc.
Tiếp tục kiểm tra hoạt động của chuỗi chi nhánh công ty F88.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với công an các huyện, thành phố trên địa bàn đồng loạt kiểm tra hành chính 18 địa điểm kinh doanh của công ty F88 tại tỉnh Bắc Giang.
Các tổ công tác đã tập trung kiểm tra về một số nội dung liên quan như giấy phép kinh doanh.
Việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Và tình hình hoạt động kinh doanh thực tế của chi nhánh công ty F88 tại Bắc Giang.
Việc đồng loạt kiểm tra đối với các điểm kinh doanh của chi nhánh F88 tại Bắc Giang lần này.
Nhằm kịp thời phát hiện những hạn chế, thiếu sót để hướng dẫn, đồng thời xử lý theo quy định nếu phát hiện vi phạm.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng chiêu trò nhận đưa người đi xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc.
Phạm Thị Lê Thanh, chú tại huyện Kim Thành, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Theo kết quả điều tra, Thanh đã đưa ra nhiều thông tin gian dối về việc có khả năng đưa được người lao động.
Sang làm việc tại Hàn Quốc với chi phí 100 triệu đồng một người.
Người lao động chỉ cần đặt cọc số tiền là 35 triệu đồng, nộp hộ chiếu gốc và ảnh chụp căn cước công dân.
Sau đó Thanh sẽ chịu trách nhiệm làm toàn bộ thủ tục.
Trong vòng 2 tháng, nếu không đi được, Thanh sẽ trả lại tiền cọc, hồ sơ và hộ chiếu.
Nhờ đó, Thanh đã chiếm được lòng tin của nhiều người.
từ tháng sáu đến tháng mười một năm hai nghìn tám
2022, Thành đã nhận hồ sơ của hàng chục trường hợp có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Tại các tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Thái Bình với tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền thu được đã bị đối tượng chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân.
Mà không có bất cứ trường hợp nào được xuất cảnh lao động như đã hứa hẹn.
Khi đang tác nghiệp tại một nhà máy nghi xả thải gây ô nhiễm môi trường trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Nhóm phóng viên đã bị các đối tượng tự xưng là giám đốc bảo vệ ở đây.
Chửi bới, hành hung và giật máy ảnh.
Cụ thể vào chiều ngày 21 tháng 3, đoàn phóng viên báo Nông thôn ngày nay.
Báo điện tử Dân Việt với sự phối hợp của Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Đã xuống vị trí nhà máy giấy Thuận Phát đóng tại xã Tú Lý, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Để ghi nhận về tình trạng nghi xả thải trái phép và hoạt động chui của cơ sở này.
Trong lúc đang tác nghiệp, ba đối tượng tự xưng là giám đốc và bảo vệ của nhà máy.
Đã lao vào kéo đẩy, cản trở, chửi bới, đe dọa nhóm phóng viên và cán bộ phòng tài nguyên.
Và môi trường huyện. Đồng thời, nhóm đối tượng này còn bẻ tay, viết cổ phóng viên.
Và giật chiếc máy ảnh ném đi. Nhóm phóng viên và cán bộ phòng tài nguyên môi trường.
Phải gọi điện thoại cầu cứu công an xã và công an huyện để được giúp đỡ. Công an đến cũng đến thế thôi.
Thưa quý vị, tin nhắn cuộc gọi từ những số máy không chính chủ hay còn gọi là sim rác.
Là nỗi ám ảnh của người dân trong nhiều năm qua. Nguy hiểm hơn, tội phạm còn đang lợi dụng sim rác.
Cho mục đích phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phổ biến thời gian gần đây là gọi điện.
Nhắn tin đe dọa khủng bố để đòi nợ thuê gây bức xúc dư luận.
Ngày 14 tháng 2, khi tiến hành khám xét khẩn cấp công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Trụ sở tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và Công an tp Hcm thu giữ được nhiều tăng vật dữ liệu điện tử liên quan đến hoạt động đòi nợ thuê.
Ngoài ra trong quá trình đấu tranh, lực lượng công an cũng định hình hàng trăm nhân viên của công ty này.
Sử dụng sim di động không chính chủ để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong công tác quản lý cái thông tin, đặc biệt là các cái sim điện thoại, sim điện thoại.
Vì mặc dù đã có nhiều cái tài rất chặt chẽ nhưng tại sao vẫn còn sơ hở?
Tại sao hiện nay ngay như vụ án này chúng tôi thu?
Thu được, giữ được hàng nghìn cái sim rác.
Mà xong nó cái hai cái đối tượng Sâu và Hùng mua hàng vạn cái sim rác được.
Mà không có chính chủ mà lợi dụng cái việc sim giác này.
Thì đối tượng thực hiện các hành vi đe dọa.
Lực lượng công an cũng xác định từ sim rác, các đối tượng có thể gọi điện nhắn tin lừa đảo.
Cũng như hàng loạt công cụ phục vụ lừa đảo như tài khoản trên phần mềm chat, tài khoản ví điện tử, mạng xã hội.
và do không chính chủ nên việc truy tìm ra cách thực hiện hành vi phạm tội
Gặp rất nhiều khó khăn, đòi hỏi huy động rất nhiều lực lượng và.
Rất nhiều cái biện pháp nghiệp vụ để tìm ra nơi đối tượng lẩn trốn để thực hiện hành vi phạm tội. Theo thống kê, tính đến tháng 10 năm 2022, Việt Nam có 127 triệu thuê bao di động đang hoạt động.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã thực hiện nhiều biện pháp để giải quyết vấn nạn sim rác trên thị trường.
Trong đó có quy trách nhiệm cụ thể cho người đứng đầu các nhà mạng.
Tuy nhiên, sim rác vẫn chưa được xóa sổ.
Cụ thể là mỗi tháng, Bộ Thông tin và Truyền thông nhận được khoảng 30.000 phản ánh của người dân.
Về cuộc gọi, tin nhắn rác.
Cái việc tin nhắn rác thì trong thời gian gần đây nó đã.
Trở thành cái bức xúc trong xã hội.
Tin nhắn rác thì chủ yếu là thông tin mà chúng tôi thu thập được.
Thứ nhất là thông tin quảng bá về các dịch vụ tài chính, bất động sản.
Rồi quảng bá cho các cửa hàng, hệ thống các tổ chức cá nhân.
Mà buôn bán các loại hàng hóa, dịch vụ nhiều nhất.
Trước đây thì là sim số đẹp, rồi bây giờ thì có bất động sản, là dịch vụ tài chính khá là nhiều.
Trước đây là cái việc phát tán tin nhắn rác này nó thực hiện thông qua cái sim rác.
Sim mà đăng ký thông tin không chính xác thì nó phổ biến.
Và các đối tượng trước đây thì sử dụng cái sim box cắm được hàng trăm cái sim.
Sử dụng phần mềm kết nối máy tính để phát tán tin nhắn rác.
Trước đó, tháng 9 năm 2022, Bộ Thông tin và Truyền thông công bố kết luận kiểm tra.
Bảy doanh nghiệp viễn thông sai phạm quản lý thông tin thuê bao.
Xứ phạt các đơn vị gần 3 tỷ đồng.
Đồng thời xứ phạt 39 điểm viễn thông ủy quyền trên toàn quốc với số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Ngoài ra, hơn 22 triệu sim không đầy đủ thông tin đã bị loại bỏ trong thời gian qua.
Tuy nhiên đến nay, vấn nạn sim rác vẫn đang tràn lan.
Và tội phạm đang lợi dụng công cụ này để lừa đảo với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự, gây thiệt hại cho người dân.